Cơ quan chức năng huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng cùng chính quyền xã Phi Tô vừa tiến hành giải tỏa hơn 6 hectare đất lâm nghiệp bị lấn chiếm trái phép.
Tại tiểu khu 261A thuộc địa phận xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Tại đây, lực lượng chức năng đã tiến hành giải tỏa, nhổ bỏ hàng nghìn cây trồng như cà phê, mắc ca trên diện tích hơn 6 hectare tại tiểu khu 261.
Đây là diện tích đất lâm nghiệp trồng thông do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý.
Được biết, từ năm 2017 đến nay, một số đối tượng đã cưa hạ thông và dùng xe cơ giới để san gạt nhằm lấn chiếm trái phép để trồng cà phê và mắc ca.
Sau khi giải tỏa, Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà sẽ lập kế hoạch, phương án để trồng lại rừng trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng đang khẩn trương tiến hành điều tra, làm rõ những đối tượng phá rừng và lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.